Bộ Y tế cho biết đã mua 100.000 sinh phẩm xét nghiệm kháng nguyên loại xét nghiệm khẳng định virus SARS-CoV-2.
Bảo đảm đủ sinh phẩm xét nghiệm, chuẩn đoán và mở rộng diện xét nghiệm cho người dân.
Theo Bộ Y tế, tháng 4, Việt Nam sẽ có thêm 100.000 sinh phẩm xét nghiệm loại này.
Các địa phương có nhu cầu báo ngay số lượng về Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế để được gửi bộ xét nghiệm.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng sẽ nhập 200.000 test nhanh, ưu tiên xét nghiệm đối với 37.000 người đang ở cách ly tập trung.
Hàng chục nghìn người đang cách ly tại nhà và những người từng đi đến bệnh viện Bạch Mai từ ngày 12 tháng 3 tới nay.
Đây là sinh phẩm xét nghiệm kháng thể được khuyến cáo thực hiện sau 7 ngày kể từ khi tiếp xúc với mầm bệnh.
Bộ đã cấp 20 máy Real Time PCR cho các địa phương, dự kiến sắp có thêm 20 máy.
Các địa phương có thể thực hiện ngay, không cần phụ thuộc tuyến trung ương.
Ngoài 24 cơ sở được Bộ Y tế công nhận kết quả xét nghiệm dương tính.
Các cơ sở khác trong cả nước đều có thể tự thực hiện việc xét nghiệm mà không cần Bộ Y tế cấp phép.
Tuy nhiên, nếu phát hiện mẫu bệnh phẩm dương tính, cơ sở phải gửi đến các bệnh viện chuyên ngành ở khu vực để xét nghiệm lại và khẳng định.
Đại diện Bộ Y tế cho biết đã thống nhất nếu F1 âm tính, F2 không phải thực hiện cách ly.
Hiện chiến lược phòng chống COVID-19 đã chuyển sang mở rộng xét nghiệm, cách ly khoanh vùng và dập dịch.